Theo video clip do người dân quay lại, nhóm bảo vệ hàng chục nhân viên cầm gậy gộc lao xuống biển.
Tấn công một số người dân đang kéo lưới khiến cho hai người gãy tay nhập viện.
Ngày 23 tháng 5, tin từ công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho hay.
Sau khi nhận đơn tố cáo của nạn nhân, cơ quan này vừa mời làm việc và tạm giữ hình sự.
Để điều tra hành vi cố ý gây thương tích đối với 6 nhân viên khu nghỉ dưỡng.
Ở khu vực mũi Móng Tay thuộc xã Cửa Cạn.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy ngày 18 tháng 5 có một nhóm du khách.
Cùng một số người dân địa phương tới mũi Móng Tay tắm biển và giăng lưới bắt cá.
Cho rằng nhóm du khách xâm phạm vùng biển riêng của khu nghỉ dưỡng.
Nhóm nhân viên bảo vệ tại đây lên tiếng ngăn cản rồi cự cãi với du khách kéo lưới.
Nhiều bảo vệ cầm gậy gộc xông xuống biển đánh người giăng lưới, rượt đuổi những người này chạy lên bờ.
Lên tới bờ, bất chấp sự can ngăn của một số du khách, một nhóm bảo vệ khác lao vào đánh nhóm kéo lưới, khiến hai người trong số này bị gãy tay. Được biết, khu vực mũi Móng Tay trước đây là đất của một trạm kiểm soát biên phòng đóng quân. Kể từ khi.
Được giao lại cho một doanh nghiệp làm du lịch, khu vực này thường xuyên xảy ra tranh chấp.
Nên chủ có một số khu nghỉ dưỡng thuê nhiều thanh niên xăm trổ làm bảo vệ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Phú Quốc tiếp tục làm rõ.